Tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ký kết hợp tác với Công ty Cổ phần Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình.
Hợp tác đào tạo nhân lực, xây dựng các tiêu chuẩn đánh giá cấp chứng chỉ hợp tác giữa giáo dục nghề nghiệp với doanh nghiệp sau khi luật giáo dục sửa đổi được thông qua.
Nội dung hợp tác, hai bên tập trung vào xây dựng, phát triển lực lượng lao động có tay nghề trong lĩnh vực xây dựng.
Cũng như các ngành nghề bổ trợ và trong chuỗi cung ứng liên quan. Xác định danh mục nghề nghiệp trong lĩnh vực để xây dựng các tiêu chuẩn kỹ năng nghề quốc gia, công cụ đánh giá, chuẩn đào tạo, chương trình đào tạo đáp ứng nhu cầu của lĩnh vực xây dựng.

Trước khi tham gia thị trường lao động, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và doanh nghiệp cùng thúc đẩy xây dựng hình thành hội đồng kỹ năng nghề trong lĩnh vực xây dựng và các lĩnh vực liên quan khác.
Hợp tác đào tạo cán bộ quản lý giáo dục nghề nghiệp trong doanh nghiệp và trong lĩnh vực xây dựng khác. Hợp tác thúc đẩy công tác truyền thông về phát triển kỹ năng nghề và giáo dục nghề nghiệp.